Từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, lương tối thiểu vùng được tăng thêm từ 150.000 đồng đến 240.000 đồng so với mức áp dụng năm 2010.
Mức lương tối thiểu vùng 1 tăng lên thành 4.420.000 đồng một tháng, vùng 2 tăng lên thành hơn 3.900.000 đồng, vùng 3 tăng lên mức 3.430.000 đồng, vùng 4 lên thành hơn 3 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, 5 loại giấy tờ quan trọng sẽ có sự thay đổi trong năm nay.
Cụ thể, chứng minh nhân dân sẽ chuyển sang thành thẻ căn cước, hộ chiếu có gắn chip điện tử, lưu giữ thông tin được mã hóa của cá nhân người mang hộ chiếu và chữ ký số của người cấp.
Thẻ bảo hiểm y tế giấy sẽ chuyển thành thẻ điện tử. Sổ bảo hiểm xã hội sẽ được thay thế bằng thẻ bảo hiểm xã hội.
Giấy phép lái xe mẫu mới sẽ có mã QR để đọc, giải mã nhanh thông tin và liên kết với hệ thống thông tin quản lý giấy phép lái xe.